Khu công nghiệp Formosa được đánh giá là một trung tâm dịch COVID-19 của tỉnh Hà Tĩnh.
Tại đây có trên 1.200 người nước ngoài với trên 8 quốc tịch tập trung sinh sống và làm việc.
Với những việc làm thiết thực ý nghĩa, Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Áng, Sơn Dương.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã tạo được niềm tin cho chính quyền, nhân dân và người nước ngoài sinh sống và làm việc tại đây.
Xác định chống dịch như chống giặc, trong suốt thời gian qua, Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Vũng Áng, Sơn Dương.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã quán triệt triển khai các biện pháp công tác biên phòng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt đối với những người nước ngoài đi qua các vùng dịch nhập cảnh vào cảng Vũng Áng, Sơn Dương.
Đơn vị đã tổ chức đo thân nhiệt, phát khẩu trang miễn phí, tích cực tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức cho công dân về cách phòng chống dịch COVID-19.
Bọn em làm việc ở đây thì cũng được các anh bộ đội biên phòng thường xuyên kiểm tra sức khỏe.
Như đo thân nhiệt, rồi phát khẩu trang.
Các anh thường xuyên tuyên truyền về cái dịch bệnh Covid.
Anh em làm việc ở đây cũng rất là an tâm về cái sức khỏe của mình cũng như là anh em làm việc trong khu vực cầu cảng.
Tỉnh lấy đấy một điểm khu cách ly của địa phương.
Trong đó là cái quá trình phối hợp của lực lượng biên phòng của chúng tôi đỡ đi một phần trong cái công ty Mốc Sa rất là lớn.
Thời gian sắp tới thì theo dự báo thì trên địa bàn đang có khoảng gần 2.000.
Có thể người nước ngoài về trên địa bàn.
Trong đó thì rất nhiều quốc tịch, có 8 quốc tịch thường xuyên làm việc ở trong Formosa.
Và Formosa coi đây là một trong nhiệm vụ hàng đầu.
Cho nên lực lượng biên phòng tiếp tục đề nghị các ông anh bộ đội biên phòng tiếp tục quan tâm và phối hợp.
Để cùng với công ty hoàn thành việc phòng chống dịch một cách tốt nhất.
Có thể nói, những việc làm ý nghĩa, thiết thực và đầy trách nhiệm của những chiến sĩ mang quân hàm xanh.
Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu cảng Vũng Áng, Sơn Dương, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Luôn là điểm dựa tinh thần vững chắc cho chính quyền, nhân dân trên địa bàn.
Cũng như chuyên gia và công nhân nước ngoài an tâm khi trở lại làm việc.
Tại khu công nghiệp Formosa trong mùa đại dịch COVID-19.